Với số phiếu 55 trên 55 đạt 100%, đồng chí Phan Việt Cường.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Nam.
Đã được bầu vào chức danh Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
nhiệm ký hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Hoạt động này diễn ra trong kỳ họp thứ 10 Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam khóa 9.
Nhiệm kỳ 2016-2021 được tổ chức vào sáng nay.
Đồng chí Phan Việt Cường sẽ thay đồng chí Nguyễn Ngọc Quang sau nghỉ hưu theo chế độ.
Đồng chí Phan Việt Cường sinh ngày mười tháng 8 năm 1963, quê quán tại xã Đại Đồng.
Huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam, trình độ chuyên môn thạc sĩ kinh tế, cử nhân luật, cử nhân chính trị.
Đồng chí Phan Việt Cường từng đảm nhiệm các chức vụ Phó Chánh Thanh tra tỉnh Quảng Nam.
Phó Bí thư huyện ủy Tây Giang, Chánh thanh tra tỉnh Quảng Nam, trưởng ban nội chính tỉnh ủy Quảng Nam.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Quảng Nam.